Thị, trung tâm thương mại đã tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy để đảm bảo an toàn cho người dân. Hộp cứu hỏa, chuông báo cháy, lối thoát hiểm, thường xuyên tập huấn, hướng dẫn cho nhân viên.
Là những việc làm thường xuyên mà siêu thị này thực hiện định kỳ và tăng cường hơn trong những dịp lễ Tết.
Hôm nay, cũng như thường lệ, anh Tài, giám đốc siêu thị BRG lại có buổi tập huấn cho trưởng ca trực.
Với siêu thị này, không chỉ trang thiết bị mà việc đảm bảo kiến thức cho nhân viên cũng rất quan trọng.
Về siêu thị của chúng tôi thì chúng tôi đang đảm bảo về công tác phòng cháy chữa cháy.
Đang bao gồm tất cả các bình chữa cháy đều chúng tôi đều có sự kiểm tra định kỳ.
Và bên cạnh đó thì tất cả nhà chúng tôi đang có mở những cái lối thoát nạn.
Và ngoài ra thì tất cả các mọi người ở đây đều được trang bị và học về kiến thức phòng cháy chữa cháy khá là tốt.
Chuẩn bị cho đợt nghỉ lễ, chị Định đang chuẩn bị rất nhiều đồ ăn vặt cho con gái.
Trước đây, chị cũng không quan tâm nhiều đến vấn đề cháy nổ tại nơi mua sắm.
Vậy nhưng thời gian này, khi liên tiếp những vụ cháy nổ xảy ra.
Chị cũng khá cảnh giác khi đến những chỗ đông người.
Là siêu thị gần nhà, cơ sở vật chất khang trang, lại được trang bị hệ thống phòng cháy chữa cháy đầy đủ.
Chị Định cũng phần nào an tâm.
Tôi thấy thì là cũng khá là yên tâm.
Bởi vì là tất cả các biện pháp mà phòng cháy chữa cháy cũng như thoát hiểm.
Từ lối vào đến lối ra là tôi thấy rất rõ ràng, đều có những cái chỉ dẫn là nơi thoát hiểm.
Và tôi thấy như là ở các vị trí cũng như là các lối ra vào là đều có cái bình.
Đều có cái bình chữa cháy.
Màu đỏ.
Tổ chức kiểm tra đôn đốc trực tiếp đến các hộ kinh doanh, các tiểu thương.
Chấp hành các quy định về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Trong việc quản lý nguồn lửa, nguồn nhiệt.
Việc sắp xếp hàng hóa đảm bảo khoảng cách an toàn phòng cháy.
Sắp xếp hàng hóa đảm bảo về cái lối giao thông cũng như là đường thoát nạn.
Cũng giống như siêu thị, khu vui chơi này dự kiến sẽ đón từ 2.500 đến 3.000 lượt khách.
Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Là khu vực tập trung đông người, lại phải sử dụng nhiều thiết bị điện như hệ thống loa đài, ánh sáng. Ban quản lý khu vui chơi cũng nhận thấy rõ những nguy cơ cháy nổ có thể xảy ra.
Mình thì không chỉ khu vui chơi mà bao gồm cả những khu ví dụ như là trung tâm thương mại hoặc là những cái khu mà có diện tích lớn sử dụng cho mục đích là tập trung đông người thì tất nhiên là cái hệ thống tải điện nó sẽ phải lớn hơn và từ đó nó cũng sẽ dẫn đến cái khả.
Năng là ví dụ xảy ra cháy nổ hoặc là chập điện nó sẽ cao hơn. Ngoài ra thì ví dụ như là cái cơ sở nào mà người ta có cái hình thức hoạt động phức tạp ấy, người ta trữ nhiều những cái nguyên vật liệu hoặc là hàng hóa hoặc thậm chí là những cái chất dễ gây nổ gây cháy, nó cũng sẽ là tồn đọng những cái nguy cơ lớn về cái việc xảy ra cháy nổ. Là giáo viên dạy các bộ môn vận động cho các bạn học sinh.
Anh Long đã lựa chọn khu vui chơi này để đứng lớp.
Bởi theo anh, nơi đây đảm bảo đầy đủ các yếu tố về công tác phòng cháy chữa cháy.
Thì sẽ an toàn với lớp học của mình.
Tôi thấy ở đây mọi góc đều có bình phun cứu hỏa.
Và được trang bị đầy đủ các thiết bị phun mưa ở trên trần.
Dù ở đây nếu mà có trường hợp xảy ra hỏa hoạn thì tôi vẫn thấy khá là yên tâm.
Tại vì được trang bị đầy đủ mọi thiết bị. Mình thấy biện pháp phòng cháy chữa cháy đây rất là tốt và mình cảm thấy an tâm khi chơi. Với diện tích 1.600 m2, khu vui chơi này đã trang bị.

với diện tích một sáu trăm linh m hai khu vui chơi này đã trang bị một hệ thống vòi phun nước tự nhiên
Trang bị đầy đủ, tập huấn nhân sự kỹ càng là cách mà khu vui chơi này đề phòng những sự cố hỏa hoạn có thể xảy ra.
Và hơn hết, trong những trường hợp xấu nhất, các nhân viên sẽ giữ vững tâm lý bình tĩnh để có hướng xử lý kịp thời.
Đảm bảo an toàn cho khách hàng, đặc biệt là đối với khu vui chơi tập trung nhiều trẻ nhỏ như ở đây.
Nếu như mà bỗng dưng chẳng may có xảy ra hỏa hoạn thì ngay lập tức nhân viên bên mình sẽ hướng dẫn khách hàng.
Đến cái khu vực lối thoát hiểm gần nhất.
Tiếp theo nữa là bên mình sẽ thông báo ngay cho công an phòng cháy chữa cháy.
Đồng thời thực hiện các phương án ví dụ như là sẽ dập toàn bộ điện của khu vực vui chơi.
Cái thứ hai là sẽ xử lý phòng cháy chữa cháy cơ bản và đơn giản bằng những thiết bị mà bên mình sẵn có.
4 ngày nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 là cao điểm hoạt động của các trung tâm thương mại, khu vui chơi giải trí.
Do vậy, các đơn vị này cần có sự chuẩn bị chu đáo về công tác phòng cháy chữa cháy.
Thường xuyên kiểm tra, bảo dưỡng hệ thống máy móc, hệ thống điện, hệ thống đèn hướng dẫn thoát nạn.
lối thoát hiểm, góp phần ngăn ngừa, xử lý hiệu quả sự cố từ khi mới phát sinh.
Bên cạnh đó, mỗi người dân cũng cần nâng cao kiến thức xử lý khi gặp hỏa hoạn.
Giữ trạng thái bình tĩnh và tuân thủ theo các quy định lối thoát hiểm.
Có như vậy mới bảo đảm được tính mạng cho bản thân và những người xung quanh.